Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Ban quản lý tòa nhà phức hợp cao nhất Việt Nam.
Landmark 81 tại quận Bình Thạnh đã tổ chức đợt diễn tập công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tình huống giả định được đưa ra là sự cố chập điện gây cháy nổ tại căn hộ thuộc tầng 7 tòa nhà Landmark 81.
Bên trong tòa nhà có hàng trăm người đang tham gia sinh hoạt, mua sắm tại khu trung tâm thương mại và lưu trú tại các tầng khách sạn.
Báo động cháy nhanh chóng được phát ra.
Trong thời gian nhanh nhất, lực lượng chức năng có mặt, huy động phương tiện tổ chức chữa cháy.
Đồng thời tập trung cao độ vào công tác di chuyển cứu nạn, cứu hộ những người mắc kẹt bên trong.
Vận chuyển sơ cứu kịp thời những nạn nhân bị thương do sự cố cháy nổ gây ra.
Hoạt động diễn tập nhằm đánh giá năng lực, kỹ năng chỉ huy xử lý tình huống cháy nổ.
Và kiểm tra hệ thống thiết bị phòng chống cháy nổ hiện đại của tòa nhà cao nhất Việt Nam.